Huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, dưới sự cố vấn chuyên môn của tạp chí Phòng cháy chữa cháy.
Đã tổ chức thành công trại hè chiến sĩ Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Vào ngày 4 tháng 6 năm 2016, chương trình thực tế ngoại khóa này đã được tổ chức tại trường Trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6, Long Thành, Đồng Nai.
Với sự tham dự của các học sinh lứa tuổi từ 8 đến 15 tuổi, trang bị nhiều kiến thức bổ ích trong cuộc sống cho các em.
Chương trình là sự đồng hành trải nghiệm của hơn 70 em học sinh từ các trường cấp 1, cấp 2 trong thành phố Hồ Chí Minh.
Với các chiến sĩ công an của trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân 6.
Ngoài việc trang bị ý thức sống tự lập, sinh hoạt tập thể theo điều lệnh đội ngũ, các em còn được trang bị các kiến thức về phòng chống các chất gây nghiện.
Phòng chống cháy nổ, điện giật, kỹ năng thoát hiểm trong các trường hợp đặc biệt, xử lý tình huống khi bị lạc, tham gia giao thông an toàn và kiến thức tự.
Sơ cứu.
Chương trình thực tế là những buổi huấn luyện đan xen giữa học tập các kỹ năng an toàn cho trẻ em và sinh hoạt giải trí theo nhóm.
Giúp các em rèn luyện kỷ luật hơn, dũng cảm hơn và sáng tạo hơn trong sinh hoạt tập thể.
Hầu hết các em thiếu nhi đều háo hức trong vai trò của người chiến sĩ công an nhân dân với trọng trách lớn lao vì nhân dân phục vụ.
Vào sáng ngày hôm qua, mùng 5 tháng 6, hưởng ứng chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2000.
Hơn 200 cán bộ chiến sĩ đoàn viên thanh niên công an tỉnh Nghệ An.
Đã tham gia hiến máu nhân đạo năm 2016 do Hội Chữ thập đỏ và Trung tâm Huyết học Truyền máu tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Công an tỉnh tổ chức.
Với mục đích đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nâng cao hiểu biết, nhận thức và trách nhiệm của mỗi cán bộ đoàn viên thanh niên.
Về ý nghĩa của hoạt động hiến máu tình nguyện, với phương châm hiến máu là cứu người.
Tuổi trẻ công an Nghệ An chia sẻ máu hồng, giọt máu kho báu tình người.
Nhằm góp phần bổ sung vào ngân hàng.
Của các bệnh viện, phục vụ công tác cứu chữa bệnh nhân, khắc phục tình trạng thiếu máu trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Thông qua hoạt động này thể hiện nghĩa cử cao đẹp, tinh thần tương thân tương ái của cán bộ đoàn viên thanh niên Công an Nghệ An.
Đối với cộng đồng, góp phần tuyên truyền xây dựng hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân trên quê hương Bác Hồ kính yêu.
Thưa quý vị, nhanh nhạy, mưu trí và quyết đoán trong công việc, thân thiện cởi mở trong cuộc sống.
Đó là nhận xét của đồng nghiệp về Trung úy Hoàng Đức Thuần, Phó đội trưởng phụ trách đội cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hưng Yên.
Trong bản tin An ninh ngày mới ngày hôm nay, hãy cùng chúng tôi gặp gỡ người chỉ huy trẻ đầy nhiệt huyết với nghề này.
Tốt nghiệp Học viện Cảnh sát Nhân dân năm 2013, Trung úy Hoàng Đức Thuần được phân công về Công an thành phố Hưng Yên công tác.
Với bản tính khiêm nhường, luôn chịu khó học hỏi, đã giúp anh nhanh chóng tiếp cận và làm tốt công việc được giao.
Nhờ vậy, sau 3 năm nỗ lực công tác, tháng 7 năm 2015, anh đã được lãnh đạo đơn vị bổ nhiệm giữ chức vụ phó đội trưởng.
Phụ trách đội cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Công an thành phố Hưng Yên.
Được lãnh đạo công an thành phố phân công là quản lý nhà tạm giữ công an thành phố Hưng Yên.
Tôi thường xuyên xuống gặp gỡ các đối tượng tạm giữ, tạm giam tại nhà tạm giữ công an thành phố Hưng Yên.
Để động viên đối tượng trong cuộc sống và cũng như là trong cái sinh hoạt ở trong nhà tạm giữ để đối tượng lạc quan.
Không có những ý nghĩ tiêu cực và phấn đấu cải tạo để được hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Trong công việc được giao, Trung úy Thuần đã không ngừng nghiên cứu luật và các văn bản về hướng dẫn thi hành án hình sự.
Đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị chỉ đạo cán bộ chiến sĩ thực hiện nghiêm luật thi hành án hình sự.
Từ đầu năm đến nay, đơn vị đã áp giải 20 bị cáo ra tòa xét xử, bảo vệ 20 phiên tòa, điều chuyển trên 30 phạm nhân đến trại tạm giam công an tỉnh.
Đều đảm bảo an toàn, chưa để xảy ra sai sót dù là nhỏ nhất.
Đồng chí Trung úy Hoàng Đức Thuần có phẩm chất đạo đức kiên định vững vàng về công tác chuyên môn.
Đồng chí được giao nhiệm vụ làm công tác tạm giam, tạm giữ, thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Trong công việc, đồng chí luôn luôn nhiệt tình, sáng tạo và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Đối với những phạm nhân đã mãn hạn tù trở về địa phương, anh đã chủ động phối hợp với các ban ngành đoàn thể địa phương.
Giúp đỡ họ sớm hòa nhập với cộng đồng, ổn định cuộc sống.
Đồng thời, thường xuyên sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, gọi hỏi, răn đe, cảm hóa giáo dục để họ không tái phạm.
Ghi nhận sự nỗ lực phấn đấu của anh, Giám đốc Công an tỉnh đã tặng nhiều giấy khen.
Và năm 2015, Trung úy Hoàng Đức Thuần đã vinh dự được nhận danh hiệu Chiến sĩ thi đua cơ sở.
Chương trình tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh vừa cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với lực lượng công an liên tiếp phát hiện ngăn chặn 5 vụ vận chuyển chất ma túy.
Thu giữ hơn 1 tấn lá khô lạ, thường gọi là lá khát, chứa chất ma túy cathinone cực mạnh.
Bị cấm sử dụng tuyệt đối trong y học và đời sống xã hội theo quy định của chính phủ.
Các vụ việc bị bắt giữ tại cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất là một điển hình của phương thức thủ đoạn mới nêu trên.
Sau khi thẩm lậu được vào Việt Nam, một lượng lớn lá khát đã qua mặt được Cục Kiểm dịch thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và được cấp giấy phép để xuất khẩu đi thị trường Mỹ với tên gọi lá henna, xuất xứ Việt Nam.
Lợi dụng chính sách ưu đãi, doanh nghiệp đã khai báo như trên để được miễn kiểm tra.
Tuy nhiên, vụ việc đã bị lực lượng hải quan phát hiện, ngăn chặn và bắt giữ kịp thời với hơn 1,1 tấn lá khát.
Nếu xuất được trót lọt đến các nước như Mỹ, Úc và Anh sẽ có giá trị ước tính trên 2,2 triệu đô la Mỹ.
Và nếu chúng thẩm lậu số ma túy trên vào nội địa, sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tương lai thế hệ trẻ của Việt Nam.
Ảnh hưởng không nhỏ đến nền kinh tế, an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội, làm phát sinh thêm hàng ngàn con nghiện và thiêu đốt hàng trăm tỷ đồng.
Đây là loại ma túy mới nhưng độc hại hơn thuốc phiện gấp 500 lần.
Việc sử dụng lá khát sấy khô khiến mắt mờ, dễ nổi nóng, ra mồ hôi nhiều, nhịp tim tăng, co giật, khó thở, chảy máu mũi, suy nhược, rối loạn tâm thần.
Gây ảo giác, trực tiếp gây ra cái chết cho nhiều người.
Ngày hôm qua, ông Võ Thành Ngoạn, Chi cục trưởng Chi cục Hải quan cửa khẩu Sa Mát, Cục Hải quan Tây Ninh cho biết.
Tại cửa khẩu quốc tế Sa Mát thuộc địa phận xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ hơn 15 kg ma túy tổng hợp.
Trong một container quá cảnh từ Trung Quốc đi Campuchia qua cửa khẩu Samad.
Khi tiến hành kiểm tra container, lực lượng hải quan phát hiện một lượng rất lớn chất nghi là ma túy được cất giấu tinh vi trong các hộp mực máy in và bên trong thân các camera.
Số lượng hàng hóa camera và mực in này lại được cất giấu bên trong 5 kiện hàng bằng thùng các tông.
Bên ngoài bọc bằng bao ni lông. Vụ việc được Cục Hải quan tỉnh Tây Ninh chuyển giao cho Công an tỉnh tiếp tục mở rộng điều tra.
Đây là chất gây nghiện cực mạnh. Hầu hết những đối tượng này đều là những người có tuổi đời còn rất trẻ, còn con nhà khá giả nhưng vì phút nông nổi muốn thể hiện mình.
Đã phải trả một cái giá rất đắt khi vướng vào loại ma.
Túy mới này khiến thân thể suy kiệt, tiền bạc tiêu tan và gia đình tan nát.
Đối tượng Nguyễn Hùng Vĩ, 21 tuổi, trú thôn Hiển Văn, xã Phổ Hòa, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi, bị công an huyện Đức Phổ bắt về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Nguyễn Hùng Vĩ bị bắt khi đang mua bán tàng trữ 70 tép heroin. Do nghiện ma túy, nhiều lần mua ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh đem về bán cho thanh niên nông thôn sử dụng.

Từ đảo lớn sang đảo bé của huyện đảo Lý Sơn vẫn chưa được kiểm soát tốt.
Trước đó, đơn vị vận tải đã gửi đơn tới Bí thư Thành ủy Đinh La Thăng, kiến nghị ông chỉ đạo các cơ quan chức năng xử lý tình trạng này.
Các doanh nghiệp vận tải cho rằng xe khách trá hình và bến xe khách lậu gây ra cạnh tranh không lành mạnh.
Trong khi 12 đơn vị này phải đóng tiền thuế sân bãi, hoạt động đúng quy định thì hàng chục đơn vị vận tải khác hoạt động chui thu lợi nhuận.
Việc này gây thất thu thuế cho ngân sách nhà nước hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Do vậy, các doanh nghiệp kiến nghị Bí thư Thành ủy cho rà soát tất cả các bãi đỗ xe để xử lý nghiêm các bến xe trá hình.
Đồng thời kiến nghị Sở Giao thông Vận tải sớm công bố các khu vực làm điểm đón trả khách của các tuyến xe khách liên tỉnh cố định đang hoạt động trên địa bàn thành phố.
Bí thư Đinh La Thăng lập tức chỉ đạo UBND thành phố ra soát xử lý phản ánh của các doanh nghiệp.
Là số người tử vong vì tai nạn giao thông ở Ninh Thuận trong tháng 5 năm.
Con số trên cho thấy tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận đang diễn biến theo chiều hướng phức tạp.